Sáng nay thức dậy thì không khí lại dịu mát hơn một chút so với ngày hôm qua.
Là bởi những cơn mưa và rông trên diện rộng trong đêm ở khắp các tỉnh thành của Bắc Bộ.
Đợt mưa này sẽ kéo dài đến hết ngày mai thứ ba.
Vùng núi và trung du phía Bắc dự báo sẽ mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Cá biệt là có nơi lên đến 250 mm.
Mưa lớn nên là ở các tỉnh vùng núi sẽ có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Và quý vị cần hết sức cảnh giác bởi đây là một hiện tượng thời tiết vô cùng nguy hiểm.
Thường xảy ra vào ban đêm khi mà chúng ta đang say giấc.
Đối với bà con ở vùng núi thì cũng đã quen với những dấu hiệu của sạt lở đất hay là lũ quét.
Do vậy, ngay khi thấy một trong những biểu hiện này thì cần phải di chuyển thật là nhanh chóng.
Đến những nơi an toàn để có thể đảm bảo được tính mạng.
Đó là một vài lưu ý về thời tiết.
Thông tin chi tiết cho các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.